Sau 13 ngày xét xử và 5 ngày nghị án, sáng nay 30 tháng 11, Hội đồng xét xử vụ đánh bạc nghìn tỷ qua mạng Internet tiến hành tuyên án đối với 92 bị cáo.
Bản án tuyên án 92 bị cáo trong vụ án này dài gần 400 trang. Nhận định chung về vụ án, chủ tọa phiên tòa nhấn mạnh.
Đây là vụ án có quy mô rộng, số lượng bị cáo lớn, liên quan đến nhiều tổ chức cá nhân, trong đó có cả các bị cáo công tác trong ngành pháp luật.
Trong vụ án này, hầu hết các bị cáo đều cảm thấy ân hận về hành vi mình đã làm, mong tòa xem xét hết các tình tiết giảm nhẹ.
Cho mình mức án nhẹ nhất để sớm trở về với gia đình, xã hội, tiếp tục cống hiến cho đất nước.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo Nguyễn Văn Dương có vai trò quan trọng nhất trong vụ án này.
Với tội đánh bạc, bị cáo Nguyễn Văn Dương là người chủ mưu cầm đầu nhóm bị cáo phạm tội này.
Hội đồng xét xử cũng nhận định bị cáo Phan Văn Vĩnh là người cầm đầu, chỉ huy Nguyễn Thanh Hóa trong việc tạo điều kiện.
Bao che nâng đỡ cho Nguyễn Văn Dương và đồng phạm tổ chức đánh bạc.
Trong khi đó tại phiên tòa, Nguyễn Thanh Hóa bị đánh giá là quanh co chối tội, không thừa nhận hành vi của mình, đổ tội cho người khác.
Chủ tọa phiên tòa sẽ tiếp tục công bố bản án, tiến hành tuyên tội danh và hình phạt của 92 bị cáo trong vụ án này.